Mở đầu phần tin tức sẽ là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe khách khiến 3 người tử vong và 37 người bị thương. Xảy.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Hòa Bình đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, bảo vệ tài sản, phân luồng giao thông, phối hợp với lực lượng Cảnh sát Giao thông huyện Mai Châu, các ngành chức năng bảo vệ hiện trường, đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu. Sau khi vụ việc xảy ra thì đội xử lý.
Phòng cảnh sát giao thông nhận được tin báo tiến hành có mặt tại hiện trường, bảo vệ hiện trường và phối hợp với lực lượng đội giao thông huyện với cả lực lượng chức năng của huyện Mai Châu đưa người đi cấp cứu. Đưa người cấp cứu và cùng với các lực lượng chức năng tiến hành điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xảy ra. Ba người tử vong tại chỗ gồm Cao Xuân Hồng, sinh năm 1974, trú tại.
ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn phòng cảnh sát giao thông huyện mai châu các ngành chức năng bảo vệ hiện trường đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu
ngày sau khi xảy ra vụ tai nạn phòng cảnh sát giao thông huyện mai châu các ngành chức năng bảo vệ hiện trường đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu
Xe khách. Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã ký công điện gửi các bộ Công an, Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Ủy ban nhân dân các tỉnh Hòa Bình, Điện Biên về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường bộ đặc biệt nghiêm trọng này.
Đồng thời gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, phân công đồng chí Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình chỉ đạo giải quyết, khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.

Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm của lái xe tải, xe khách.
Yêu cầu các bộ ngành liên quan tỉnh Điện Biên, tỉnh Hòa Bình kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với doanh nghiệp là chủ sở hữu phương tiện trong vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu phát hiện vi phạm.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải đường bộ. Đặc biệt, kiểm soát chặt chẽ tình hình cấp phép và hoạt động đối với các phương tiện ô tô liên vận biển kiểm soát nước ngoài hoạt động tại Việt Nam.
Cũng liên quan đến một vụ tai nạn giao thông, vào sáng nay Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Nga, 46 tuổi, trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 21 tháng 10 năm 2018, ô tô 4 chỗ do bị cáo Nga điều khiển đi trên đường Điện Biên Phủ về nhà ở quận 12, khi đến vòng xoay Hàng Xanh đã đâm vào 5 xe máy và một ô tô đang dừng chờ đèn đỏ.
Phía trước cùng chiều, hậu quả khiến một người tử vong tại chỗ, 5 người khác bị thương, 5 xe máy và 2 ô tô bị hư hỏng nặng.
Sau tai nạn, kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy bị cáo vi phạm ở mức 0,94 mg trên một lít khí thở, vượt quá quy định cho phép.
Bị cáo điều khiển ô tô gây tai nạn khi không có giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, xét thấy bị cáo thành khẩn khai báo, có thân nhân tốt, phạm tội lần đầu, sau khi tai nạn xảy ra đã chủ động khắc phục hậu quả.
Các gia đình nạn nhân cũng có đơn bãi nại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nga 3 năm 6 tháng tù.
Với hành vi vận chuyển trái phép ma túy, Trương Công Tài trú tại xã Quế Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 10 tháng 6 tại khu 2 phường Ca Long, thành phố Móng Cái, công an thành phố Móng Cái đã bắt quả tang Trương Công Tài.
Đang vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận được một đối tượng người Lào không rõ tên, địa chỉ thuê vận chuyển một bánh heroin.
Từ Quế Phong, Nghệ An ra thành phố Móng Cái, giao cho một đối tượng khác với tiền công là 5 triệu đồng.
Thay vì tổ chức đá gà trực tiếp, giờ đây thì các đối tượng đam mê đỏ đen đã bắt đầu chuyển sang đá gà trực tuyến.
Qua mạng internet và một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Ba Chi bắt quả tang.
Tụ điểm đánh bạc trên diễn ra tại cơ sở sản xuất tôm giống Anh Khoa tại xã Bảo Thạnh, huyện Ba Chi.
Do Trần Văn Long trú tại địa phương làm chủ. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện 20 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc, trong đó Nguyễn Văn Hậu trú tại địa phương là người điều khiển máy vi tính và ghi sổ cá cược.
Tổ công tác đã tạm giữ hai tv, một máy tính sách tay, một thiết bị phát wifi, một đầu thu camera, bốn sổ ghi chép.
Cùng nhiều vật chứng khác. Ngoài ra, tạm giữ trên người các đối tượng 19 điện thoại di động và số tiền trên 360 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, vào rạng sáng nay, tàu SAR 412 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa được một ngư dân bị tai biến mạch máu não trên vùng biển Hoàng Sa về đến Đà Nẵng an toàn.
Trước đó nhận được thông tin tàu QNG 95618 TS khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Có ngư dân Lê Thảo bị tai biến mạch máu não với tình trạng nguy kịch, đề nghị được cứu nạn khẩn cấp.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu SAR 412 đóng tại Đà Nẵng.
Cùng ekip bác sĩ chuyên khoa của bệnh viện 199 lên đường cứu nạn.
Sau khi trải qua ca cấp cứu để ổn định tình trạng, bệnh nhân được chuyển sang tàu SAR 412 để chăm sóc y tế tích cực.
Đến rạng sáng nay, bệnh nhân được đưa về Đà Nẵng và chuyển bệnh viện 199 tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, miền Bắc đang bước vào đợt cao điểm nắng nóng mới.
Và theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội.
Thì đây là thời điểm tình hình cháy nổ có diễn biến rất phức tạp.
Khi mà nền nhiệt độ tăng cao, lượng điện năng tiêu thụ tăng đột biến sẽ gây nên tình trạng quá tải.
Làm tăng nguy cơ gây ra cháy nổ.
Vì vậy, việc chủ động phòng cháy chữa cháy là hết sức cần thiết.
Đặc biệt thì người dân, các hộ kinh doanh sản xuất cần trang bị cho mình những kỹ năng xử lý sự cố.
Ngay từ lúc ban đầu để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ có thể gây ra.
Khu cảng Hà Nội. Với hơn 100 kho hàng có diện tích khoảng 3.000 m2.
Thời điểm hiện nay, lượng hàng hóa tồn chứa, lưu chuyển tại đây chiếm hơn.
Trong đó có nhiều xưởng chứa các hàng hóa, vật liệu dễ cháy.
Những ngày nắng nóng cao điểm, đơn vị này phải triển khai nhiều biện pháp để làm mát khu vực nhà kho.
Hạn chế nguy cơ cháy có thể xảy ra.
Hệ thống báo cháy, phương tiện chữa cháy cũng được trang bị đầy đủ tại chỗ.
Tuy nhiên, điều cốt lõi nhất là ý thức của người lao động thì vẫn còn nhiều hạn chế.
Đối với cái ý thức của mọi người thì không phải là ai cũng thường xuyên quan tâm.
Chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Do vậy mà đối với lãnh đạo công ty.
Thì phải thường xuyên tuyên truyền quán triệt để mọi người thấy rằng công tác phòng cháy chữa cháy.
Là công tác thường xuyên và công tác phải chủ động ý thức của từng người.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội.
6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 280 vụ cháy.
làm 14 người chết, 21 người bị thương.
Giai đoạn cao điểm nắng nóng, có những ngày xảy ra tới 5 vụ cháy, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Điều đáng nói là hiện có trên 1.200 tuyến phố.
Ngõ nhỏ sâu trên 200 mét nên xe chữa cháy không thể tiếp cận được.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được bố trí, sắp xếp với 37 đơn vị đầu mối.
Tuy nhiên vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu về bán kính chạy cháy.
Từ đó cho thấy, việc chủ động trong công tác phòng cháy và chữa cháy của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Là hết sức quan trọng, cần phải được duy trì hiệu quả và thực chất.
Chính quyền địa phương đã quy định thành lập lực lượng phòng cháy tại chỗ.
Tại 201 đội phòng cháy.
Ở 20 phường, ở tất cả các khu dân cư đều có.
Và thứ hai là trang bị các phương tiện và các thiết bị bảo hộ lao động cho lực lượng này.
Thứ ba nữa là ban hành cái quy trình quy định về việc tổ chức chữa cháy thì phải làm như thế nào.
Chức năng nhiệm vụ của từng lực lượng này.
Rút kinh nghiệm từ những vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản xảy ra tại các nhà kho, bến bãi thời gian qua.
Những buổi diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có sự tham gia của nhiều lực lượng như thế này.
Đang được công an các đơn vị thường xuyên triển khai.
Công tác xử lý sự cố từ khi mới phát sinh, việc phối hợp tác chiến giữa các lực lượng.
Và đặc biệt là kỹ năng xử lý tình huống thực tế cho các đơn vị tham gia đặc biệt được chú trọng.
Từ đó, nhiều bài học kinh nghiệm đã được rút ra.
Bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 giảm 986 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 1.085 đồng một lít.
Giá các mặt hàng xăng dầu giảm từ 239 đến 737 đồng một lít hoặc kg.
Như vậy, đây là lần thứ ba liên tiếp mặt hàng xăng dầu được giảm giá.
Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định giảm giá xăng RON 953 1.085 đồng một lít.
dầu diesel năm s giảm bảy trăm ba mươi bảy đồng một lít dầu hỏa giảm sáu trăm mười bốn đồng một lít dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s giảm hai trăm ba mươi chín đồng một kg

Như vậy là sau khi trích lập và chi quỹ sử dụng bình ổn, giá bán mặt hàng xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.233 đồng một lít.
Xăng RON 95 3 không cao hơn 20.000 đồng, 134 đồng một lít, dầu diesel 0,05S không cao hơn 16.657 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 15.611 đồng một lít.
Và dầu mazut 180 CST 3,5 S không cao hơn 15.115 đồng một kg.

Các chiến sĩ phối hợp chủ cơ sở huy động nhân công di dời tài sản bên trong ra ngoài để hạn chế thiệt hại. Vụ cháy cũng đã làm cho một số nhà dân liền kề bị ảnh hưởng. Hiện thiệt hại, nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu mang biển kiểm soát TG 14897 đang chở 100 tấn phân bón không rõ nguồn gốc tại khu vực biển Cửa Triều thuộc tỉnh Tiền Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 8 thuyền viên do ông Trần Xuân Xíu sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại xã Phước Động, huyện Cần Đước, tỉnh Long An làm thuyền trưởng.
Tất cả các thuyền viên trên tàu đều không có chứng chỉ bằng cấp chuyên môn, tàu không có giấy tờ hồ sơ về tàu.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 100 tấn phân bón nhưng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ cũng như giấy tờ có liên quan đến số hàng hóa này.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính và dẫn giải tàu TG 14897 về thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay 17 tháng 6, trên quốc lộ 51 đoạn thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe tải làm hai người tử vong.
Khoảng 9 giờ sáng, hai thanh niên đi xe máy không biển số chạy trong làn ô tô trên quốc lộ 51 hướng từ ngã tư Vũng Tàu về vòng xoay cổng 11.
Khi vừa qua khỏi ngã ba Long Bình Tân, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa thì xảy ra va chạm với xe tải mang biển số 60C 22896.
Do đang lưu thông với tốc độ cao, hai thanh niên đi xe máy đã ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, Công an thành phố Biên Hòa đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường để xác định nguyên nhân vụ việc.
Theo người dân địa phương, tình trạng xe gắn máy chạy vào làng xe ô tô trên quốc lộ 51 diễn ra hàng ngày. Đây là một trong những nguyên nhân khiến khu vực này thường xuyên xảy ra tai nạn.
Cũng liên quan đến tình hình trật tự an toàn giao thông, rạng sáng nay 17 tháng 6, trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người chết, hai người bị thương.
Thông tin ban đầu, khoảng 0 giờ cùng ngày, đội hiệp sĩ phường 5 quận Gò Vấp đang đi tuần tra thì phát hiện ba người gồm hai nam một nữ gặp tai nạn.
Trước số nhà 560 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp, tp hcm, bên cạnh là xe máy biển số 47M1 66054 nên gọi báo cho công an phường và cùng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, nam thanh niên tên Ngô Trinh Quốc Đạt sinh năm 1997 quê Đắk Lắk được xác định đã tử vong do bị thương nặng. Đôi nam nữ còn lại hiện đang được điều trị.
Theo các nhân chứng, ba nạn nhân đã cùng ngồi trên một xe máy và lạc tay lái lao vào vỉa hè và gặp nạn. Hiện công an đang tổ chức khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Nhiều năm nay, hàng nghìn hộ dân trên địa bàn thuộc huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phải sống trong cảnh thiếu nước sạch sinh hoạt, nguồn nước bị ô nhiễm.
Điều đáng nói là cho đến nay, huyện Vĩnh Lợi đã cơ bản hoàn thành tiêu chí nông thôn mới, nhưng việc giải quyết vấn đề nước sạch cho người.
Dân vẫn chưa được thực hiện. Đã nhiều tháng nay, gia đình bà Trần Thị Mai Hoa, trú tại xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, phải sống trong tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Nước bị ô nhiễm có mùi hôi tanh. Ngoài nguồn nước mưa dự trữ được thì hàng ngày bà phải sang nhà hàng xóm để xin nước về dùng.
Năm nay rồi đâu có nước gì đâu. Lúc mà trước á không có nước luôn, mình xài nước đìa, rồi giờ chừng mới 3, 4 năm nay người ta thấy mình khổ quá không có nước.
Thành ra nhà nước mới khoan cái phong tên cho mình.
Mà lấy tính lãi, mỗi tháng phải quy mình đóng bao nhiêu bao nhiêu vậy đó. Rồi tới tới kết hạn là chạy ra một cây nước đó tới 3 triệu mấy lận đó.
Từ mình khoan, tôi khoan cây nước tới giờ á, là mình xài lúc nào mình bơm lên á nó cũng hôi. Hôi, mình khi nào mình bơm lên á, chừng 5 phút sau là nó trổ lại cái màu đen.
Màu đen là nó bay mùi thối mình chịu không nổi, mình phải đổ bỏ.
Chừng 4-5 thùng á.
Mới mình bơm lên mình mới lóng lại để trong thùng vậy. Nhà ai cũng đều lóng gì hết trơn á.
Tháng trước thì nó ra hơi hơi hơi gì đó, rồi bắt đầu mình mới khóa đáy hết 500 ngàn, giờ nó bí luôn, nó không có nước luôn.
May mắn hơn gia đình bà Hoa, gia đình ông Lạ vẫn có lúc bơm được nước lên nhưng chất lượng nước thì không lấy làm khá hơn.
Ấy vậy mà dùng cũng phải rất chắc chiêu, nước bơm lên chỉ được dùng để tắm giặt, còn ăn uống thì mua nước bình.
Nước khi bơm á thì nó mùi thối bốc lên, để qua đêm rồi có khi là lấy cái phèn chua á quậy cho nó lóng lại.
Bơm là motor nhỏ nhỏ bơm không có lên. Làm ký rưỡi 2 ký mới bơm lên. Trong ở đây là khổ vì nước đổi là nước đóng chai không.
Mỗi một.
Bình 18 lít là tới 12 ngàn.
Không phải trong mùa khô mới thiếu nước mà ngay cả trong mùa mưa, nước cũng rất khang hiếm.
Còn chưa kể nguồn nước bị ô nhiễm do khu dân cư nằm ngay cạnh bãi rác tập trung của tỉnh.
Mùa hè, rác thải phát tán theo gió bốc mùi hôi thối. Mùa mưa, nước từ bãi rác chảy ra lênh láng, rỉ rác ngấm theo nước mưa xuống lòng đất hay chảy theo nước, gây ô nhiễm cả nguồn nước mặt và nước ngầm.
Ủy ban huyện cũng đã thấy rồi và cũng đã kiến nghị đề xuất.
Tỉnh và trung tâm nước sạch vệ sinh môi trường đầu tư tư các giếng khoan tập trung để đảm bảo môi trường thì huyện mình cũng đề xuất khoảng hơn 10 trạm nữa.
Đây là từ đây tới năm 2020 để đảm bảo cho bà con sử dụng nước sạch.
Tính đến nay, trên địa bàn huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu mới chỉ đáp ứng nước sạch phục vụ sinh hoạt cho 11.201 trên 22.548 hộ dân, đạt 50%.
Thiết nghĩ đưa nước sạch về nông thôn nhằm cải thiện đời sống.
Nhân dân là một trong những tiêu chí quan trọng trong việc xây dựng nông thôn mới.
Song nếu tiêu chí này còn chưa được đáp ứng thì chẳng những đời sống của người dân bị ảnh hưởng mà kinh tế địa phương cũng kém phát triển.
Lọc màng bụng là một trong ba phương pháp hữu hiệu điều trị suy thận giai đoạn cuối.
Bên cạnh việc chạy thận nhân tạo và ghép thận, thì giờ đây người bệnh hoàn toàn có thể tự lọc màng bụng tại nhà mà không cần phải đến cơ sở y tế.
Tại Bệnh viện Bình Dân đã có hàng trăm bệnh nhân được các bác sĩ hướng dẫn tự lọc máu tại nhà.
Bị suy thận giai đoạn cuối, trước đây bệnh nhân này hàng tuần phải vào bệnh viện Bình Dân để chạy thận.
Mất nhiều thời gian và mệt mỏi vì phải chờ đợi.
Thì nay với phương pháp lọc màng bụng tại nhà, bệnh nhân hoàn toàn chủ động thời gian lọc máu thay vì đến bệnh viện như trước kia, đồng thời có thể sinh hoạt bình thường.
Khỏe lắm, cứ đúng giờ, đúng 4 tiếng là cứ mình tự rửa tay rồi mình vô phòng mình.
Vệ sinh là mình làm sạch sẽ thôi, tự mình làm thôi.
Chứ nếu mà mình làm vệ sinh, còn nếu có người hỗ trợ mà không kỹ nữa thì mình bị bệnh sao?
Là mình không có cho người hỗ trợ, chỉ mình làm thôi à.
Với phương pháp này sẽ sử dụng chính màng bụng để lọc các chất cặn bã và nước thừa ra khỏi cơ thể.
Người bệnh chỉ cần truyền dịch vào trong màng bụng thông qua một ống thông mềm và nhỏ.
Sau quá trình lọc rửa, nước thừa và các chất cặn bạc có trong máu sẽ thải ra ngoài.
phương pháp này hiện nay đang được nhiều bệnh nhân trẻ thận ưu tiên
Ưu tiên lựa chọn sau những vụ tai biến chạy thận khiến nhiều người lo lắng.
Gần như mà suy thận giai đoạn cuối đều có khả năng lọc màng bụng hết. Trừ trường hợp là những bệnh nhân đó có những cái vết mổ.

Những lợi điểm của phương pháp lọc màng bụng đó là bệnh nhân không phải đi đến các cơ sở y tế.
Không phải phụ thuộc vào những cái máy móc tại bệnh viện.
Đặc biệt là ở những cái bệnh nhân ở những vùng xa.
Và những bệnh nhân mà có các bệnh lý tim mạch nặng như là những bệnh suy tim.
Bệnh mạch vành nặng thì họ không thể chạy thận nhân tạo được.
Thì CBD, tức là lọc màng bụng, là một cái lựa chọn tốt cho bệnh nhân.
Lọc màng bụng với những ưu điểm ít có biến động về huyết động học nên về mặt tim mạch thì bệnh nhân sẽ được lợi hơn.
Tuy nhiên, vẫn có những biến chứng khác như nhiễm trùng trong cắt thẩm phân phúc mạc.
Các nhiễm trùng xảy ra thường là do những thao tác của bệnh nhân trong các quá trình thực hiện cắt lọc màng bụng.
Chính vì vậy, trước khi lọc màng bụng, bệnh nhân sẽ được tư vấn, được huấn luyện và được kiểm tra.
Đồng thời trong quá trình lọc thì bệnh nhân có thể gọi điện đến tại khoa để giải đáp những thắc mắc.
Hoặc có những hướng dẫn kịp thời cho bệnh nhân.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
Trong phần tiếp theo của chương trình, sáng nay đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Sau sự cố tàu ở vịnh Oman, Mỹ khẳng định không muốn chiến tranh.

Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Báo cáo kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 và lắng nghe những kiến nghị của cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri đã bày tỏ ý kiến về những vấn đề nhức nhối của xã hội.
Như tệ nạn mua bán ma túy với số lượng hàng tấn mà Bộ Công an triệt phá thời gian qua.
Tình trạng say rượu bia gây tai nạn giao thông, các vấn đề về quy hoạch treo từ nhiều năm nay tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cử tri đề nghị Đảng, Nhà nước quan tâm hơn nữa đến những vấn đề như tham nhũng.
Cho vay nặng lãi, buôn lậu qua tuyến biên giới tỉnh Long An, v v.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận những ý kiến đóng góp của bà con cử tri.
Trả lời cử tri về vấn nạn tham nhũng, đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định.
Chính phủ đặc biệt quan tâm, đồng thời kiên quyết xử lý triệt để, không để lọt người, lọt tội.
Đối với tội phạm ma túy, tham nhũng, buôn lậu, chính phủ cũng đang nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp kéo giảm.
Và xử lý triệt để các tệ nạn này xứng đáng với niềm tin mà nhân dân giao phó.
Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu Luật Công an Nhân dân năm 2023.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại hai đầu cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham dự của đại diện các.
Đơn vị trực thuộc bộ, công an các địa phương và đại diện các trường học viện Công an Nhân dân.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Vào ngày 20 tháng 11 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thông qua Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Thay thế Luật Công an Nhân dân năm 2014 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 có nhiều quy định mới quan trọng về tổ chức bộ máy.
Điều chỉnh nhiệm vụ quyền hạn của Bộ Công an nhằm nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hội nghị tập huấn chuyên sâu Luật Công an Nhân dân năm 2018 là hội nghị quan trọng.
Nhằm quán triệt đầy đủ những nội dung của luật đến với đội ngũ cán bộ chủ chốt của công an.
Các đơn vị địa phương.
Phát biểu khai mạc và chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương yêu cầu các báo cáo viên.
Tập trung phổ biến đầy đủ, sâu sắc những nội dung cơ bản của luật và công tác chuẩn bị tổ chức.
Triển khai thi hành luật Công an Nhân dân năm 2013.
Yêu cầu các đại biểu dự hội nghị tập trung nghiên cứu, quán triệt nghiêm túc những nội dung của hội nghị.
Và tổ chức quán triệt phổ biến trong đơn vị địa phương mình bằng hình thức phù hợp.
Nhằm giúp cán bộ chiến sĩ nắm vững và thi hành luật đúng đắn, thống nhất.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban thực hiện chương trình phối hợp.
Giữa Ban Dân vận Trung ương với Bộ Công an và Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Về công tác dân vận 6 tháng đầu năm 2019.
Đồng chí Điểu Khơ Ré, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
6 tháng đầu năm 2019.
Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã lãnh đạo chỉ đạo theo ngành dọc các địa phương, đơn vị đẩy mạnh thực hiện các nội dung chương trình phối hợp.
Đã vận động thu hút nhiều lực lượng, các tầng lớp nhân dân cùng tham gia công tác dân vận.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia.
Góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân, củng cố quốc phòng an ninh, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề còn tồn tại.
Chia sẻ các kinh nghiệm hay để tháo gỡ các vướng mắc.
Từ đó để thực hiện tốt hơn việc phối hợp giữa các ban ngành, các lực lượng trong công tác dân vận.
Cũng vào sáng ngày hôm nay, Học viện Quốc phòng khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 76.
Khóa học đã giúp các học viên nâng cao khả năng tư duy dự báo chiến lược, trình độ nhận thức, năng lực tham mưu.
Và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Tại khóa học, các học viên sẽ được nghiên cứu các chuyên đề về chiến lược quốc phòng.
Một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam, chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Quan điểm chủ trương của Đảng về xây dựng nền quốc phòng toàn dân và chiến tranh nhân dân.
Bảo đảm an ninh quốc gia, an ninh chính trị, văn hóa tư tưởng.
Về Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý sự nghiệp quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế xã hội gắn với tăng cường quốc phòng an ninh.
Về đối ngoại gắn với quốc phòng an ninh trong tình hình mới, phòng chống chiến lược diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch đối với Việt Nam.
Nghiên cứu một số vấn đề về tác chiến phòng thủ quân khu, xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, thành phố.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xử lý tình huống biểu tình, bạo loạn lật đổ.
Nghiên cứu thực tế ở một số địa phương, đơn vị.